Ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an xác định vấn đề cần đặt ra là phải thường xuyên chăm lo xây dựng, củng cố và kiện toàn, đảm bảo thực sự trong sạch, vững mạnh của tổ chức Đảng, đảng viên. Đánh giá tình hình kết quả công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên trong Công an Nhân dân giai đoạn 2010-2020, đưa ra những giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và đưa ra những dự báo thách thức có liên quan đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự. Chủ trì cuộc họp về công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân diễn ra trong tuần qua, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Cục Đào tạo chủ trì phối hợp Văn phòng Bộ Công an và các đơn vị tổ chức hội nghị tổng kết công tác giáo dục đào tạo năm 2021 và triển khai công tác giáo dục đào tạo năm 2022 trong Công an Nhân dân, dự kiến diễn ra vào đầu tháng 11. Trong đó đánh giá thực trạng công tác giáo dục đào tạo, những thuận lợi, khó khăn, từ đó.
Trong bối cảnh hiện tại, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch, phản động, các phần tử cơ hội đã đưa ra chiến dịch tuyên truyền chống phá.
Tương ứng với bốn làn sóng dịch tác động tới nước ta.
Báo Công an Nhân dân đã kịp thời đăng tải nhiều bài viết vạch rõ âm mưu, thủ đoạn chống phá của kẻ xấu.
Kịp thời tuyên truyền, góp phần quan trọng định hướng dư luận.
Trong đó, nhiều tác phẩm được các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông biểu dương đánh giá cao.
Trong đó, một số tác phẩm xuất sắc đạt giải báo chí quốc gia, giải báo chí về an ninh trật tự và các giải báo chí khác.
Vừa qua, loạt 4 bài trong tác phẩm Virus tin giả trên không gian mạng của tác giả Cao Thị Hồng.
Báo Công an Nhân dân đã đạt giải C tại giải báo chí quốc gia lần thứ 15.
Những cái tin tức mà không chính thức gây thất thiệt như này có khi nó cũng nguy hiểm.
Không khác gì cái con virus đang gây hoành hành.
Thì với sự nỗ lực của bên ngành công an ấy, trong cái việc là tập trung lực lượng.
Xong rồi phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông, rồi cũng có cái hợp tác với các nhà cung cấp dịch vụ lớn ở trong nước để ngăn chặn.
Thì mình nghĩ là đấy cũng là một cái sự mà một vấn đề cũng rất nhiều người quan tâm. 75.
Năm qua, đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân là những chiến sĩ công an làm báo.
Luôn dấn thân, kiên trì rèn luyện để từng bước trưởng thành.
Trong thời đại công nghệ số phát triển, cùng với cuộc cạnh tranh quyết liệt với mạng xã hội như hiện nay.
Báo chí nói chung, trong đó có báo Công an Nhân dân, luôn phải tự đổi mới mình.
Đặt công chúng là ưu tiên số một để đối diện với thách thức và khẳng định vị trí của mình.
Báo Công an Nhân dân là có một cái truyền thống đáng tự hào.
Thì là một cơ quan rất nhiều ấn phẩm và những cái ấn phẩm đó đều có cái chỗ đứng trong lòng bạn đọc.
Phải nói đây là một cái thành tựu của nhiều thế hệ đi trước.
Đã tạo dựng nên thì chúng tôi có trách nhiệm phải gìn giữ và phát triển.
Chúng tôi cũng xác định là cái thời đại của ngày nay thì cái việc mà chuyển đổi và tập trung vào cái mảng phát triển báo điện tử.
Mỗi bước đường trưởng thành của báo Công an Nhân dân đều gắn với bước trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Qua 75 năm, mặc dù có nhiều thay đổi, điều chỉnh về tên gọi, phương thức phát hành, bộ máy tổ chức.
Nhưng trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Báo Công an Nhân dân đều bám sát tôn chỉ, mục đích, nhiệm vụ chính trị, định hướng tuyên truyền của Đảng.
Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Và luôn đồng hành với sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ.